Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc cùng bà con bản Hùn, xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La. Để đảm bảo là vệ sinh những cái còn nợ ở đấy cho bảo quản Phát biểu trong ngày hội đại đoàn kết của bản Hùn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng bày tỏ vui mừng trước sự đổi thay, vươn lên về mọi mặt của nhân dân các dân tộc Bản Hùn và xã Triềng Cọ.
Phó Chủ tịch Quốc hội biểu dương sự cố gắng, đoàn kết của bà con bản Hùn vì đã thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tặng quà cho 10 hộ gia đình tiêu biểu trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.